Quốc hội khóa 14 diễn ra tại các điểm cầu trực tuyến trong cả nước.
Các đại biểu đã thảo luận về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật xây dựng sửa đổi.
Luật xây dựng sửa đổi tại kỳ họp thứ 8 đã được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến đối với các nội dung quan trọng.
Tuy nhiên, theo đại biểu, một số nội dung được cho ý kiến từ kỳ họp trước vẫn chưa được tiếp thu chỉnh lý tại dự án luật trong kỳ họp này.
Cụ thể, thiếu quy hoạch quốc gia, còn quy hoạch tỉnh chưa tách rời khỏi quy hoạch vùng và luật cũng chưa hợp nhất giữa luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn để thành một điểm.
Rồi trong chưa có thay đổi về quy hoạch kinh tế đặc thù. Đây là những điều rất gây mâu thuẫn, chồng chéo, một trong những sai sót hạn chế trong dự thảo.
Đối với nội dung xây dựng công trình nhà ở riêng lẻ nông thôn.
Trong dự án luật không thuộc khu vực quy hoạch đô thị thì không phải xin giấy phép xây dựng, các đại biểu cho.

các đại biểu cho rằng quy định không cần giấy phép khi xây dựng là chưa thực sự chật chẽ
Miễn giấy phép xây dựng tại khu vực nông thôn nói trên, tự ý xây dựng nhiều công trình với quy mô, diện tích lớn, sử dụng với nhiều mục đích khác, có thể gây mất trật tự, khó khăn trong công tác quản lý. Do đó, đề nghị ban soạn thảo cần có quy định về giới hạn quy mô xây dựng công trình đối với trường hợp này.
Theo đánh giá của các đại biểu, dự án luật xây dựng sửa đổi là dự án luật rất quan trọng, liên quan đến nhiều dự án luật khác, nhất là luật quy hoạch.
Vì vậy, các vấn đề liên quan đến trách nhiệm trong thiết kế xây dựng công trình cần phải được đưa vào dự án luật để bảo đảm tính chặt chẽ.